Thông tin liên quan đến sự cố y khoa xảy ra tại khoa nội thận thuộc Bệnh viện Hữu nghị Đa khoa Nghệ An vào chiều ngày 30 tháng 7.
Khiến 6 bệnh nhân có biểu hiện sốc, hơn 135 bệnh nhân khác phải chuyển viện để điều trị.
Ngày hôm nay, Sở Y tế tỉnh Nghệ An và Bệnh viện Hữu nghị Đa khoa Nghệ An đã có buổi họp báo thông tin chính thức về sự cố này.
Ngay sau khi sự cố xảy ra, Sở Y tế đã yêu cầu Bệnh viện Hữu nghị Đa khoa tỉnh Nghệ An ngừng chạy thận nhân tạo.
Tiến hành ra soát toàn bộ quy trình chạy thận để xác định nguyên nhân, triển khai khắc phục triệt để các nguyên nhân cho đến khi bảo đảm an toàn tuyệt đối.
Báo cáo Sở Y tế xem xét đồng ý bằng văn bản mới được hoạt động chạy thận trở lại.
Trong 6 bệnh nhân có diễn biến có 3 bệnh nhân diễn biến nặng, 2 bệnh nhân xin chuyển ra bệnh viện Bạch Mai.
Còn một bệnh nhân tiếp tục điều trị tại Bệnh viện Hữu nghị Đa khoa tỉnh, hiện sức khỏe đã dần ổn định.
trong sáu bệnh nhân có diễn biến có ba bệnh nhân tiếp tục điều trị tại bệnh viện hữu nghị đa khoa tỉnh
Bệnh viện Hữu nghị Đa khoa Nghệ An đã tiến hành kiểm tra và tiến hành mời các chuyên gia, kỹ thuật viên từ Bệnh viện Bạch Mai Hà Nội và kiểm tra cụ thể.
Bệnh viện Hữu nghị Đa khoa Nghệ An cũng đã kiểm tra chất lượng đầu vào, nước đầu ra của RO, đồng thời gửi mẫu đến Viện Sức khỏe Nghề nghiệp và Môi trường Hà Nội.
Hiện tại bây giờ đang nguyên nhân nó chưa rõ ràng, tức là không biết được là nó là nguyên nhân do đâu, bởi vì bọn chúng tôi đang chờ cái kết quả xét nghiệm từ trung ương.
Bởi vì tất cả những xét nghiệm này là bệnh viện trung ương người ta trả lời. Thì sau khi có kết quả xét nghiệm thì chúng tôi sẽ tìm ra nguyên nhân tại sao, và khi có nguyên nhân sẽ quy trách nhiệm đó thuộc về ai.
Hiện tại bây giờ chưa có một nguyên nhân gì rõ ràng trong sự việc này ạ.
Được biết, hệ thống chạy thận tại Bệnh viện Hữu nghị Đa khoa Nghệ An hoạt động 10 năm qua, song đây là lần đầu tiên ở Bệnh viện Hữu nghị Đa khoa Nghệ An có trường hợp nhiều bệnh nhân bị sốc khi chạy thận.